1 giờ sáng nay ngày 17 tháng 7, cơn bão số 2 đã đổ bộ vào đất liền các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, gây gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Các đảo ven biển gió giật cấp 11, cấp 12, gió mạnh kèm theo mưa lớn đã gây nhiều thiệt hại tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Chỉ đạo kịp thời ứng phó với diễn biến mới nhất của cơn bão, sáng nay ngày 17 tháng 7.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai chủ trì.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 9 giờ sáng nay tại tỉnh Nghệ An, ảnh hưởng của bão là một người thiệt mạng,
Nhà bị tốc mái, 152 cột điện bị đổ, 4.550 hectare lúa bị ngập.
Hectare hoa màu các loại.
Hectare ngô, trên 2 hectare vừng bị đổ, nhiều hectare rừng và cây xanh bị đổ.
Mưa lớn làm sạt lở một số điểm trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ gây ách tắc giao thông tại tỉnh Nghệ An.
Trên biển, bão số 2 đã làm tàu vận tải VTB 26 neo đậu tại khu vực biển Hòn Ngư, Cửa Lò, Nghệ An bị chìm.
Trên tàu có 13 thuyền viên, hiện 3 thuyền viên đã được tìm thấy.
10 thuyền viên còn lại đang được các lực lượng cứu hộ cứu nạn tiếp tục tìm kiếm.
Ủy ban nhân dân các tỉnh hỗ trợ kịp thời.
Cho những người dân bị thiệt hại do bão.
Đặc biệt là những gia đình mà có người gặp nạn.
Bị chết và rồi bị thương, rồi thăm hỏi, động viên kịp thời.
Để bà con yên tâm, ổn định, sớm ổn định cuộc sống.
Vấn đề nữa là hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả do mưa bão.
Sửa chữa nhà cửa.
Hiện nay là Nghệ An có hơn 2.000 cái công trình nhà cửa.
Bị tốc mái, hư hỏng, cần phải hỗ trợ sớm.
Cùng với đó là theo dõi chặt chẽ cái diễn biến thời tiết.
Chủ động vận hành lên hồ chứa, đảm bảo an toàn các hồ đập.
Đê điều. Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung khắc phục hậu quả sau bão.
Trước hết là sửa chữa các công trình hạ tầng.
Trong đó có chương trình giao thông và công trình điện.
Tôi đề nghị các bộ.
Như là nông nghiệp phát triển nông thôn, giao thông vận tải.
Rồi công thương, y tế, thông tin truyền thông.
Theo chức năng nhiệm vụ.
Các đồng chí phối hợp với các địa phương.
Chỉ đạo các địa phương để thực hiện các nhiệm vụ.
Liên quan đến phòng chống thiên tai nói chung.
Đặc biệt là phòng chống bão lũ.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong ngày hôm nay, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Vào sâu đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Gây mưa to đến rất to ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Riêng các tỉnh Bắc Bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kéo dài trong 2 ba ngày tới.
Kèm theo mực nước lũ lên rất nhanh trên các sông từ Thanh Hóa, Nghệ An đến Quảng Bình.
Cảnh báo lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra ở các tỉnh miền núi.